Đã có quá nhiều những vụ ngộ độc rượu thuốc tự ngâm xảy ra, người thì mất mạng, người thì thương tật suốt đời.
Tuy nhiên cho đến nay tình trạng buôn bán và sử dụng các loại thuốc này cũng đang diễn ra khá phổ biến.
Điều đáng nói là người bán hay người ngâm thì cũng không hiểu gì về rượu thuốc.
Còn người uống thì chỉ nghe nói là bổ lắm, tốt lắm mà cứ thế sử dụng.
Hình ảnh các nạn nhân trong những vụ ngộ độc rượu ngâm từ hồi đầu năm đến nay.
Cứ cách một thời gian lại có người ngộ độc rượu ngâm, số người thương vong cũng không hề ít.
Tuy nhiên, tình trạng tự ngâm rượu để dùng, ngâm rượu để bán, để làm thuốc chữa bệnh hay bồi bổ sức khỏe vẫn còn diễn ra khá phổ biến.
Đây là hình ảnh tại một cửa hàng kinh doanh rượu thuốc nằm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đủ các loại rượu ngâm, từ động vật bò sát, cây cỏ đến các loại côn trùng.
Cái gì cũng có thể ngâm thành rượu để làm thuốc.
Chủ cửa hàng còn kết hợp việc bán rượu với cả kinh doanh hàng ăn.
Và hoàn toàn không hề có bất kỳ chuyên môn nào về việc ngâm rượu.
Người ngâm rượu chủ yếu là truyền miệng nhau bằng kinh nghiệm dân gian.
Thường thì các loài bò sát như rắn, tắc kè, bìm bịp hay các loài cây cỏ dại trong rừng đều được ưa chuộng sử dụng để ngâm rượu.
Tuy nhiên, nếu con vật gì hiếm cũng đem đi ngâm, cái gì lạ cũng có thể ngâm làm rượu thuốc.
Thì khi sử dụng, bộ đâu không thấy, chỉ thấy ngộ độc. Cái rượu ngâm thuốc chữa bệnh á, thì một số cái loại bệnh nào đó thôi, chứ không phải loại nào cũng uống được và người nào.
Không phủ nhận tác dụng của các loại rượu ngâm để sử dụng làm thực phẩm bồi bổ cơ thể.
Hoặc làm thuốc điều trị nhiều loại bệnh.
Tuy nhiên, người ngâm cần nắm rõ thành phần, liều lượng của từng loại nguyên liệu.
Biết cách kết hợp các loại nguyên liệu lại với nhau.
Kể cả thời gian ngâm, cách ngâm hay cách sử dụng, loại nào uống, loại nào xoa.
Nếu tùy tiện ngâm rượu mà không có căn cứ.
Không theo công thức y học nào rất có thể sẽ gây ngộ độc, nguy hiểm đến tính mạng. Khi chúng ta ngâm gọi là rượu thuốc, một là để bổ, hai là để uống chữa bệnh thông thường, thì phải chú ý là ngâm nồng độ nào thì phải ghi rõ và để cho cái người sử dụng, chứ đừng có lẫn lộn giữa cồn xoa bóp và rượu uống.
Thì cái này nó có thể gây ra một cái là độc hại, độc cấp tính và độc bán trường diễn.
Người dân khi ngâm rượu thuốc cần nghe theo hướng dẫn cụ thể của bác sĩ đông y.
Không nên tùy tiện dùng các loại nguyên liệu theo lời mách bảo.
Truyền miệng của người khác mà tự rước họa vào thân.
Tuyệt đối không sử dụng rượu ngâm khi không rõ nguồn gốc.
Hoặc được chế biến từ người không có kiến thức, trình độ chuyên môn về y học.